Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi gồm 9 chương, 125 điều, có một số điều chỉnh sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Theo đó, luật quy định nếu người sử dụng lao động trốn đóng bảo hiểm xã hội sẽ bị phạt nặng, thậm chí có thể bị đi tù.
Theo đó, người sử dụng lao động gian dối, dùng thủ đoạn để không đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tai nạn cho người lao động.
Hoặc đóng không đầy đủ từ 6 tháng trở lên. Ngoài việc bị phạt hành chính, sẽ còn bị phạt tiền từ 50 đến 200 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến một năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến một năm.
Luật mới cũng quy định phạt tiền từ 200 đến 500 triệu đồng hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm nếu phạm tội thuộc một trong các trường hợp như sau.
Phạm tội hai lần trở lên, trốn đóng bảo hiểm từ 300 triệu đến 1 tỷ đồng, trốn đóng bảo hiểm cho từ 50 người đến dưới 200 người.
Không đóng số tiền bảo hiểm đã thu hoặc đã khấu trừ của người lao động.
Nếu pháp nhân phạm tội thì bị phạt tiền từ 500 triệu đồng đến dưới 1 tỷ đồng.